Set đấu tiếp theo, hạt giống số 2 của giải nhanh chóng kết thúc trận đấu với các chiến thắng 6-2 và 6-4.
Đánh bại đối thủ sau 3 set đấu, Nadal bước tiếp vào vòng sau để gặp Jiri Vesely.
Một tay vợt hàng đầu khác cũng có vé vào vòng sau, đó là Novak Djokovic.
KS Moon đã mang đến cho tay vợt người Serbia một chút bất ngờ khi thắng 6-4 ở set đấu đầu tiên.
Tuy nhiên, ở những set sau đó, cựu số 1 thế giới đã chơi tốt và thắng liền 3 set liên tiếp để ngược dòng thắng chung cuộc 3-1.
Qua đó vượt qua vòng 3.
Khác với Djokovic và Nadal, một tay vợt được đánh giá rất cao là Alexander Zverev đã bị loại bởi Ernest Gulbis.
Đây có thể coi là bất ngờ của vòng đấu này khi tài năng trẻ người Đức được đánh giá cao hơn so với Gulbis.
Cũng tại vòng 3 nhưng ở nội dung đơn nữ, bất ngờ cũng đã xảy ra khi hạt giống số 1 của giải Simona Halep.
Đã kết thúc hành trình chinh phục ngôi vô địch của giải sau thất bại trước Su Wei.
Tay vợt hiện đang xếp hạng 48 trên bảng xếp hạng WTA.
Tiếp nối bản tin sẽ là kết quả của một số trận.
Đấu thuộc vòng 18 giải vô địch quốc gia V-League 2018.
SBC Thanh Hóa dù phải thi đấu xa nhà nhưng vẫn có được 3 điểm tuyệt đối để củng cố vị trí thứ hai trên bảng xếp hạng.
Đều cùng quyết tâm giành một chiến thắng trong trận cầu trên sân Thống Nhất.
Cả Sài Gòn và FLC Thanh Hóa đã nhập cuộc chủ động ngay sau tiếng còi khai cuộc.
Phút 14, tỷ số được mở cho đội bóng xứ Thanh nhờ cú đánh đầu hiểm hóc của Đình Tùng.
Sớm nhận gáo nước lạnh, chủ nhà Sài Gòn vùng lên mạnh mẽ.
Cuối hiệp 1, đội bóng áo xanh có cơ hội săn bằng cách biệt khi được hưởng một quả phạt đền.
Thế nhưng Quốc Phương đã khiến người hâm mộ thất vọng khi không thể thực hiện thành công.
Sau giờ nghỉ, Sài Gòn là đội vượt trội về số cơ hội nguy hiểm.
Nhưng trong ngày thi đấu kém duyên, lần lượt Hoàng Thiên, Ngọc Duy đều không thể chiến thắng được thủ môn Bửu Ngọc.
10 phút cuối trận, cả Sài Gòn và FLC Thanh Hóa đều mất người khi Văn Vũ và Oma bị đuổi khỏi sân.
Đây cũng là hai tình huống đáng chú ý nhất của hiệp thi đấu thứ hai.
Giành chiến thắng với tỷ số 1-0, FLC Thanh Hóa có cho mình 29 điểm.
Trong khi đó, điểm số hiện tại của Sài Gòn đang là 16. Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin tối ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.